Thưa quý vị, càng gần đến Tết Nguyên đán, sức nóng của thị trường đồ trang trí, đồ chơi ở phố Hàng Mã.
Con phố nổi tiếng của Hà Nội lại càng tăng lên.
Sau 2 năm tiết kiệm vì đại dịch Covid-19, năm nay người dân đã quay lại xu hướng chuộng trang trí nhà vào ngày Tết.
Qua các món đồ truyền thống như đèn lồng, câu đối đỏ, mô hình bánh chưng xanh.
Còn kèm theo các sản phẩm linh vật của năm 2023 là hình mèo.
Thưa quý vị, phố Hàng Mã những ngày này thì đã vô cùng nhộn nhịp không khí Tết.
Và để tìm hiểu về những sản phẩm decor trang trí Tết năm nay có gì đặc biệt hơn so với mọi năm.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu với chúng tôi ạ.
Xin chào anh ạ.
Anh có thể cho biết là năm nay thì cái chủ đề decor Tết thì nó có gì đặc biệt hơn so với mọi năm không ạ?
Năm nay thì mình chuyên chủ đề chợ quê để mang nền văn hóa Việt Nam mình quảng cáo và là nhớ đến cội nguồn.
Em muốn hỏi là ví dụ như các cái xu hướng ấy của khách ấy, thì mình còn nắm bắt để mà mình xem mình làm các cái sản phẩm nó hợp.
Giá cả thì sao, năm nay nó có khác hơn không ạ?
Năm nay thì giá cả thì tương đối là bình ổn vì sau Covid cũng khó khăn.
Và các cái xu thế thì thường thường là mình tư vấn cho các cái học sinh này, các cái nhà chung cư.
Hay là nhà dân treo ở phòng khách, cửa thì mình tư vấn cho hợp lý để người ta dùng cái đồ cho nó không bị lãng phí.
Những sản phẩm handmade như thế này đang được rất nhiều người tìm mua vì mang đậm các yếu tố gợi về Tết xưa.
Giỏ đồ Tết.
Mô hình bánh chưng bằng xốp là những sản phẩm được khách hàng lựa chọn nhiều nhất.
Em chọn theo phong cách trang trí Tết cổ xưa ấy.
Giống như là mành với cả treo quạt rồi treo giỏ quà hai bên.
Em tự mua thì sẽ rẻ hơn, em hỏi người ta tự decor một cái mành to thì đắt.
Nhưng mà em tự mua từng thứ một thì trang trí thì sẽ rẻ hơn, cảm giác rẻ hơn một nửa.
Theo ghi nhận của phóng viên, các sản phẩm trang trí nhà cửa dịp Tết có giá bán tương đối ổn định.
Tùy theo nhu cầu của khách hàng, từ dây trang trí nhỏ đến kích cỡ lớn, có giá giao động từ vài chục đến vài trăm nghìn.
nếu khách đặt hàng đẹp cô theo chủ đề thì giá khoảng vài triệu đồng